Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam năm 2018, số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp là hơn 12 triệu người, tăng 37% so với năm 2017.
Tuy nhiên, để thực hiện tốt luật việc làm và chính sách bảo hiểm thất nghiệp trong thời gian tới, Bảo hiểm xã hội Việt Nam kiến nghị Quốc hội cần nghiên cứu sửa luật việc làm.
Theo đó, cần tiếp tục mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm thất nghiệp, sửa đổi điều kiện hưởng chế độ trợ cấp thất nghiệp phù hợp hơn.
Hoàn thiện các quy định về thực hiện giao dịch điện tử và đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội quy định cụ thể về thời gian chuyển.
Chấm dứt hưởng trợ cấp thất nghiệp, bảo lưu thời gian đóng bảo hiểm thất nghiệp sang cơ quan bảo hiểm xã hội.